Tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận đã diễn ra triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa, Trường Sa là của Việt Nam với những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Với nhiều tư liệu, văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ được trưng bày tại triển lãm là tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu, học giả trong nước và quốc tế.
Văn bản Việt ngữ và Pháp ngữ do triều đình phong kiến Việt Nam và chính quyền Pháp ở Đông Dương được ban hành từ thế kỷ 17 đến đầu thế kỷ 20, khẳng định quá trình xác lập, thực thi và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Hôm nay khi đến đây em nhìn thấy những lược đồ và bản đồ về các quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa, em cảm thấy mình nên yêu quê hương đất nước.
Em hứa là sẽ phấn đấu học thật giỏi để có thể trở thành.
Người chủ tương lai của đất nước.
Triển lãm được tổ chức tại thị xã La Gi trong 4 ngày, từ ngày 8 đến hết ngày 11 tháng 9, tạo điều kiện để các tầng lớp nhân dân thị xã hiểu biết sâu sắc hơn về những bằng chứng khẳng định chủ quyền không thể chối cãi của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, đồng thời qua đó khẳng định ý chí quyết tâm trong việc giữ gìn, bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Qua buổi triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu và các bằng chứng lịch sử pháp lý.
Tôi thấy đây là những các cái tư liệu rất là vô cùng quý giá, có giá trị pháp lý để chúng ta đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo của chúng ta trên trường quốc tế.
Qua đây tôi cũng giúp tôi là một cán bộ trẻ mới ra trường, thì qua đây tôi cũng càng làm cho tôi tăng thêm quyết tâm cùng với các lực lượng vũ trang và nhân dân bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu về Hoàng Sa Trường Sa là.
Một hoạt động thông tin tuyên truyền quan trọng nhằm góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân.
Đặc biệt là tầng lớp thanh niên trong việc bảo vệ và khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa thông qua các tư liệu lịch sử được công bố.